Vào chiều tối qua đã xảy ra cháy lớn tại một cơ sở sản xuất ở xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Ngọn lửa phát ra từ một xưởng chứa nguyên liệu và lan sang hai nhà xưởng bên cạnh.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường dập lửa, ngăn không cho lan sang nhà dân.
Do khu vực có chứa nhiều vật liệu dễ cháy như mùn cưa, ván ép nên phải mất 2 tiếng sau, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Vụ cháy đã khiến cho toàn bộ máy móc thiết bị và nguyên liệu trong diện tích 2.000 m2 của ba nhà xưởng bị thiêu rụi.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng hơn 2 tỷ đồng. Rất may vụ cháy không gây ra thiệt hại về người.